Liên quan đến vụ việc xôn xao clip chốt cọc đất vui như hội tại tỉnh Bình Phước.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Lộc Ninh cho biết là đã có quyết định xử phạt hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương 100 triệu đồng.
Theo quyết định xử phạt, thì công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương.
Có địa chỉ tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Do ông Vũ Văn Khương là chủ tịch kiêm giám đốc công ty.
Đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản.
Đồng thời vừa là nhà môi giới, vừa là một bên thực hiện hợp đồng.
Trong một giao dịch kinh doanh bất động sản.
Trước đó như đã thông tin, vào ngày 21 tháng 2 trên mạng xã hội Facebook xuất hiện clip.
Ghi lại cảnh một nhóm môi giới bất động sản dựng dạp bán đất.
Với sự tham gia của hàng trăm người như đi chảy hội tại tỉnh Bình Phước.
Điều khiến nhiều người không khỏi giật mình là các giao dịch đặt cọc đất diễn ra liên tục chỉ trong ít phút.
Theo hình ảnh trong clip dài khoảng hơn 4 phút được chia sẻ.
Thì nhóm môi giới bất động sản.
Dựng dạp trên mảnh đất trống.
Bên cạnh con đường có hàng chục chiếc xe ô tô.
Nhiều nhân viên mặc quần áo vest cầm cặp da.
Và sổ đỏ chạy đi chạy lại liên tục.
Thông báo khách chốt cọc.
Phía công ty cũng giới thiệu đây là dự án Lộc Khánh.
Và thông báo liên tục trên loa.
Việc các lô đất được chôn, được chốt lẫn.
Trong tiếng nhạc inh ỏi.
Chỉ trong vài phút của clip thì đã có hàng chục lô đất.
Được khách chốt đặt cọc.
Liên quan đến thông tin về dự án Lộc Khánh.
Ông Trần Quang Vinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lộc Khánh.
Huyện Lộc Ninh cho biết là tại địa phương.
Hiện không có bất cứ dự án khu dân cư nào.
Được cấp phép.